Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lâm Đồng cho biết từ ngày hôm nay ngày 24 tháng 2 đến ngày 31 tháng 5 năm 2020.
Nút giao thông quốc lộ 27 cao tốc Liên Khương Brand sẽ được tổ chức phân luồng để đơn vị thi công cầu vượt.
Tại nút giao giữa đường tránh sân bay Liên Khương và đường cao tốc.
Phương án thay thế tạm thời sẽ sử dụng đường nhánh nối đường cao tốc Liên Khương Prenn với đường quốc lộ 27 đoạn tránh sân bay Liên Khương.
Để người điều khiển phương tiện giao thông đường bộ chấp hành theo hệ thống biển báo hiệu đường bộ và hướng dẫn điều khiển giao thông của các lực lượng chức năng.
Trong đó, hướng từ thành phố Đà Lạt đi Đức Trọng, các phương tiện lưu thông rẽ phải vào đường nhánh A1, B1 bên trái đường cao tốc.
Hướng đi từ Đức Trọng đi thành phố Đà Lạt, các phương tiện rẽ phải vào đường nhánh C1 G1 bên phải đường cao tốc.
Sở Giao thông Vận tải cũng chỉ đạo các đơn vị thi công thực hiện đầy đủ các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông.
Cảnh báo theo quy định khi thi công hạng mục cầu vượt đường cao tốc.